Tại nhà Quốc hội đã diễn ra cuộc họp báo quốc tế thông báo dự kiến chương trình kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14.
Đây là kỳ họp giữa năm 2019, năm thứ tư của nhiệm kỳ, năm khởi đầu của quá trình chuẩn bị tổ chức Đại hội Đảng bộ các cấp.
Tiến tới Đại hội toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Theo thông tin tại cuộc họp kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14 sẽ khai mạc vào sáng ngày 20 tháng 5.
Và sẽ diễn ra trong thời gian 20 ngày, không kể ngày nghỉ.
Dự kiến Quốc hội họp phiên bế mạc vào ngày 14 tháng 6.
Tại kỳ họp này, Quốc hội sẽ dành 12 ngày, chiếm tỷ lệ gần 60% tổng thời gian của kỳ họp.
Để tập trung cho công tác xây dựng pháp luật với 7 dự án luật.
Hai nghị quyết sẽ được Quốc hội xem xét, thông qua và cho ý kiến đối với 9 dự án luật khác.
Bên cạnh đó, Quốc hội cũng dành thời gian cho việc xem xét quyết định các vấn đề kinh tế xã hội.
Ngân sách nhà nước, giám sát và các vấn đề quan trọng khác.
Trong kỳ họp này, Quốc hội sẽ xem xét báo cáo giám sát chuyên đề.
Về việc thực hiện chính sách pháp luật về quy hoạch, quản lý, sử dụng đất đai tại đô thị.
Từ khi luật đất đai năm 2013 có hiệu lực đến hết năm 2018.
Đối với hoạt động chất vấn và trả lời chất vấn, dự kiến Quốc hội sẽ dành 2 ngày rưỡi.
Tiến hành theo quy định chất vấn theo nhóm vấn đề, được lựa chọn dựa trên ý kiến của các đại biểu Quốc hội.